Ngày 4 tháng 6, Bộ trưởng Thông tin và Truyền thông đã ký quyết định thi hành kỷ luật ông Đặng Anh Tuấn, Chánh thanh tra Bộ bằng hình thức cách chức do có hành vi vi phạm pháp luật.
Ngày 12 tháng 3 năm 2020, Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Thọ đã mở lại phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Đặng Anh Tuấn.
Cựu Chánh thanh tra Bộ Thông tin và Truyền thông về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Ngày 13 tháng 3 năm 2020, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Thọ đã quyết định tuyên phạt Đặng Anh Tuấn 34 tháng cải tạo không giam giữ.
Và cấm bị cáo đảm nhiệm chức vụ 2 năm kể từ khi chấp hành xong hình phạt cải tạo không giam giữ.